Thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay ngày 24 tháng 7.
Thành phố Hà Nội sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng.
Nhằm đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là quyết định mới nhất của thành phố Hà Nội được ban hành vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể, chỉ thị 16 CTTG yêu cầu cách ly toàn xã hội.
Mọi người dân phải ở nhà, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nơi công cộng.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị yêu cầu tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Các cơ sở kinh doanh các loạt hàng hóa dịch vụ thiết yếu được hoạt động.
Nhưng phải thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, trừ trường hợp cần thiết.
Hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân.